Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ra công văn số 1490 về việc tiếp tục thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Những lĩnh vực sau đây phải tiếp tục dừng hoạt động cho tới khi có thông báo mới. 1.
Cơ sở làm đẹp, phẫu thuật thẩm mỹ, spa, vật lý trị liệu, massage, sông hơi, các tụ điểm vui chơi giải trí, sân khấu.
Rạp chiếu phim, trung tâm tiệc cưới, vũ trường, quán bar, karaoke, pub, beer club, hát với nhau, các điểm kinh doanh trò chơi điện tử.
Các trung tâm thể thao và cơ sở kinh doanh thể thao trong nhà.
Việc tiếp nhận khách mới tại các cơ sở lưu trú kinh doanh theo mô hình homestay, Airbnb.
Nghi lễ hoạt động tôn giáo có tập trung từ 20 người trở lên tại cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự.
Hoạt động hội họp tập trung trên 20 người.
Tụ tập trên 20 người tại nơi công cộng.
Bên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Những lĩnh vực không nêu trên thì được phép hoạt động và phải thực hiện nghiêm theo các nội dung quy định.
Của bộ tiêu chí đánh giá mức độ hoạt động an toàn trong thực hiện phòng chống dịch covid mười chín.
Do cơ quan nhà nước ban hành, chịu sự quản lý, giám sát của các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương.